Thưa quý vị và các bạn, 2.000 hectare là số diện tích đất bị bỏ hoang tại huyện Mê Linh của Hà Nội.
Người dân không có đất sản xuất, thậm chí chưa được đền bù.
Điều đáng nói là tình cảnh này không chỉ hiện hữu tại Mê Linh nhiều năm qua.
Mà còn ở các huyện ngoại thành, đô thị vệ tinh của Hà Nội.
Sau cả chục năm phê duyệt, hàng loạt khu đô thị mới và dự án nhà ở tại huyện Mê Linh.
Thành phố Hà Nội vẫn trong tình cảnh bỏ hoang, dở dang với diện tích lên tới hàng nghìn hectare.
Theo thống kê của Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Trên địa bàn huyện Mê Linh hiện có gần 60 dự án xây dựng khu đô thị nhà ở với tổng diện tích hơn 2.000 ha.
Hầu hết các dự án đều được phê duyệt ngay trước thời điểm Mê Linh được hợp nhất về Hà Nội.
Ngày 1 tháng 8 năm 2008. Sau khi được phê duyệt, nhiều chủ đầu tư đã nhanh chóng chia lô bán nền.
Huy động vốn góp từ các nhà đầu tư thứ cấp và khách hàng, cho dù dự án mới đang trong giai đoạn giải phóng mặt bằng.
Tuy nhiên, cơn sốt đất này kéo dài không lâu thì thị trường bất động sản đóng băng.
Giá đất tại Mê Linh tụt dốc, nhiều dự án rơi vào trạng thái mất thanh khoản.
Được biết, các dự án chậm tiến độ tại huyện Mê Linh phần lớn đã huy động vốn từ khi chưa giải phóng mặt bằng.
Có nhiều dự án đã bán thu tiền 100% giá trị lô đất.
Ở nhiều khu vực đã đền bù hoặc chưa đền bù cho người dân đều bỏ hoang, cỏ mọc um tùm nhiều năm qua.
Những dự án này được chính quyền lấy đất nông nghiệp của dân từ cách đây hơn 10 năm.
Rồi bỏ hoang, dân không có đất canh tác khiến họ gặp khó khăn.
Và tình cảnh này không chỉ có tại Mê Linh, mà nhiều huyện ngoại thành Hà Nội cũng trong tình trạng tương tự. Làm được dự án thì tốt, không làm dự án thì thu hồi lại để cho dân làm như thế nào thì để khỏi lãng phí. Nó ảnh hưởng đến một số những cái đời sống sinh hoạt của nhân dân, ví dụ như là các tệ nạn xã hội như nghiện hút, rồi là trộm cắp, chúng tụ tập.
Ở những cái chỗ đất bỏ hoang đấy. Nếu các doanh nghiệp mà không thực hiện, không chấp hành theo hướng dẫn của các sở chuyên ngành của ban huyện.
Mà cố tình chây ì thì ủy huyện sẽ báo cáo thành phố.
Kiên quyết thu hồi những dự án này để trả lại mặt bằng để nhân dân được sản xuất.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội kiểm tra chỉ đạo và xử lý nghiêm vụ việc này tại Mê Linh.
Vâng, thưa giáo sư tiến sĩ Đặng Hùng Võ.

Hecta đất bị bỏ hoang chính là những cái dự án mà Hà Nội đã cấp phép trước thời điểm mà Hà Tây sáp nhập vào Hà Nội.
Phải chăng là trong cái thời điểm giao thoa thì người ta dễ dàng cấp phép cho một cái dự án nào đó?
Mà quên đi quyền và lợi ích của người dân tại đó không ạ?
Tôi cũng nghe nhiều người nói về cái giai đoạn mà sát nhập huyện Mê Linh rồi tỉnh Hà Tây.
Rồi 4 xã của Hòa Bình và Hà Nội là cái giai đoạn.
Mà xin dự án, xin giao đất để thực hiện dự án là rất dễ.
Cái này là trên báo chí cũng đã có tổng kết cái số liệu.
Bao nhiêu dự án của tỉnh nào, huyện nào là đều đã có cái số liệu tổng kết lại.
Thì phải nói rằng nếu chúng ta có nhìn dưới cái góc độ có phải quá dễ dãi không?
Thì từ những số liệu ý thì cũng thấy rằng giai đoạn ý là dễ dãi.
Là bởi vì sắp sáp nhập đến nơi rồi.
Thì chính quyền cũ coi như là rất là dễ.
Dễ dàng đi thu hồi đất của dân và giao đất cho các cái dự án đầu tư.
Vâng, theo quy định của luật đất đai thì các dự án sau khi được phê duyệt và cấp phép.
Phải được triển khai sau 12 tháng.
Tuy nhiên khoảng thời gian đó đã lâu mà các doanh nghiệp thì có thể là không liên lạc được.
Vậy ông đánh giá như thế nào về trách nhiệm của các cơ quan quản lý nhà nước ạ?
Trên thực tế thì nhà đầu tư thì chúng ta cũng biết rằng có nhà đầu tư chỉ sử dụng quan hệ để nhận đất được giao.
Xong đó rồi nằm chờ cái nhà đầu tư mà có tiềm lực thực mới chuyển nhượng cái đất đó.
Ăn chênh lệch về giá đất.
Rất nhiều trường hợp như vậy.
Thế thành ra là chúng ta thấy về phía chủ đầu tư thì nhiều người có đất rồi.
Không có tiềm lực đầu tư, chưa có ai muốn đến nhận chuyển nhượng thì họ cứ để đấy.
Những người có thẩm quyền là giao xong rồi thì coi như cái để yên.
Nhà đầu tư mà có đất rồi cũng cứ để yên.
Và như vậy thì cái tình trạng mà để sau 10 năm không đưa đất vào sử dụng.
Hà Nội cũng đã có tổng kết là theo số liệu của thành phố là hơn 100 dự án rơi vào tình trạng treo này.
Thế còn theo số liệu báo cáo của tất cả các quận huyện là hơn 300 dự án.
Như vậy chúng ta thấy rằng cái số chênh lệch 200 dự án giữa con số của thành phố và con số của quận huyện.
Thì chúng ta cũng đã hiểu vấn đề.
Tức là chắc chắn là ghi nhận các cái dữ liệu về giao đất là không có ai chịu trách nhiệm kiểm tra, xem xét, theo dõi.
Và để đưa ra những kết luận lúc nào bị treo, được gia hạn thêm bao nhiêu lâu và lúc nào thì phải thu hồi đều là không có.
Trong trường hợp này tôi cho rằng là đối với lại trách nhiệm lớn nhất trực tiếp chính là của Ủy ban nhân dân thành phố.
Là bởi vì là tất cả các dự án mà bị treo là trong phạm vi quản lý trực tiếp của Ủy ban nhân dân thành phố.
Thế còn huyện có trách nhiệm gì không?
Trách nhiệm của huyện lúc này chỉ còn là cái nơi đáng nhẽ phải báo cáo thường xuyên thì không báo cáo.
Vâng, theo quan điểm của ông thì Hà Nội cần có những cái biện pháp giải quyết như thế nào để không còn tình trạng đất thì bị bỏ hoang mà người dân thì lại không có đất sản xuất không ạ?
Chúng ta phải thay đổi lại tư duy. Chúng ta phải chỉnh đốn lại tư duy.
Bởi vì chúng ta cũng biết là đất lấy, tức là thu hồi của dân, giao cho nhà đầu tư, nhà đầu tư không dùng.
Lúc bấy giờ nó sẽ làm suy giảm lòng tin của người dân.
Mà cái hy vọng giao đất cho nhà đầu tư tức là chúng ta cũng đang muốn.
Tìm kiếm cái lợi ích trong phát triển kinh tế cho nhà nước.
Mà lại không đạt được cái mục tiêu phát triển kinh tế.
Giao xong để đấy có nghĩa là chả làm gì cả.
Có nghĩa là đất nằm không, không sinh ra được đồng lợi nào cả.
Thì có nghĩa là cái nhiệm vụ phát triển kinh tế của nhà nước cũng không đạt được.
Thế thì tôi cho rằng là chúng ta phải sốc lại tư duy ở chỗ.
Đây là những việc làm rất vô tích sự của các cán bộ nhà nước.
Thì đầu tiên là chúng ta phải thay đổi cái tư duy đó rồi mới dẫn đến những hành động được.
Còn nếu tư duy chưa được.
Chỉnh đốn thì không có chuyện dẫn đến hành động nào cả.
Vâng, xin cảm ơn giáo sư tiến sĩ Đặng Hùng Võ ạ.
Vâng, rõ ràng khi cơ quan quản lý không làm hết chức trách của mình.
Khi hành vi trục lợi của một số cá nhân không quan tâm đến lợi ích của người dân vẫn còn.
Khi công tác thanh tra kiểm tra còn chưa phát huy hiệu quả.
Thì những câu chuyện treo quy hoạch, treo dự án sẽ chưa có điểm dừng.
Hy vọng chính phủ với sự quyết liệt của mình sẽ khiến cho tình hình thay đổi theo hướng tích cực.